Tại nghĩa trang Hàng Dương, huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã diễn ra lễ kỷ niệm 40 năm di tích quốc gia đặc biệt nhà tù Côn Đảo và đón nhận huân chương lao động hạng ba.
Dự lễ kỷ niệm có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết, nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa.
Tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh mong muốn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục đẩy mạnh hoạt động giáo dục truyền thống.
Tăng cường tuyên truyền về ý nghĩa lịch sử của di tích quốc gia đặc biệt nhà tù Côn Đảo để phát huy truyền thống yêu nước, lòng tự hào, tự tôn dân tộc đến thế hệ trẻ, bạn bè quốc tế.
Sáng tạo những sản phẩm đặc trưng thương hiệu Côn Đảo mang lại tính cạnh tranh cao để phát triển du lịch tại địa phương.